Lãnh đạo Bộ Công an cũng vừa ủy quyền cho Công an tỉnh Đắk Lắk đến thăm, chia buồn và hỗ trợ gia đình của ba người dân.
Bị nhóm khủng bố giết hại trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn hai xã Ea Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Tại các xã Ea Katu, Ea Tiêu, huyện Chư Quynh và tổ dân phố 8, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk đã đến thăm, chia buồn sâu sắc với thân nhân.
Gia đình của anh Hoàng Minh Khánh, anh Lê Minh Vương và anh Lê Xuân Hoàng.
Đây là ba người dân đã bị giết hại trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Tại những nơi đến thăm, đoàn đã thắp những nén tâm nhang tưởng nhớ ba người dân đã mất và chia sẻ, động viên gia đình.
Cố gắng vượt qua nỗi buồn, mất mát, đau thương để sớm ổn định cuộc sống.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Bộ Công an, Công an tỉnh đã trao cho ba gia đình.
Mỗi gia đình 60 triệu đồng, trong đó có 50 triệu đồng được trích từ Quỹ phòng chống tội phạm Bộ Công an.
Và 10 triệu đồng được trích từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Bộ Công an để giúp đỡ các gia đình vơi bớt khó khăn.